Thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Cà Mau cũng đã tăng cường các chốt kiểm soát tại ranh giới các tuyến giao thông đường bộ, đường thủy vào địa bàn tỉnh.
Nhằm thu thập thông tin khai báo y tế, đo thân nhiệt những người tham gia giao thông đến và về tại địa phương.
Các chốt này hoạt động 24 trên 24 giờ, tất cả các ngày trong tuần, kể cả ngày lễ.
Các địa phương có cửa biển tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện khi ra vào cửa biển.
Phải thực hiện khai báo y tế, phân loại đối tượng để đo thân nhiệt, bảo đảm tuyệt đối an toàn trong công tác phòng chống dịch.